Người dân, doanh nghiệp và xã hội vui mừng đón nhận và thụ hưởng. Đối với đề án 06, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cho biết, tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ đã giới thiệu kinh nghiệm triển khai hiệu quả những mô hình ứng dụng chuyển đổi số của đề án 06 của thành phố Hà Nội đến các bộ ngành địa phương, nhưng đến nay vẫn còn nhiều bộ ngành địa phương chưa chủ động áp dụng triển khai.
Phân tích những điểm nghẽn và trách nhiệm của các bộ, ngành địa phương, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cho biết, Chính phủ và Thủ tướng Chính phủ, tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ đã chỉ ra lời giải.
Cần phải biết đầu tư trọng tâm, trọng điểm ở lĩnh vực, nội dung nào để phục vụ cho kết nối dữ liệu, phát triển dữ liệu, xây dựng trung tâm dữ liệu quốc gia.
Vấn đề là các bộ ngành địa phương phải chủ động, quyết liệt triển khai và triển khai đồng bộ mới đạt kết quả.
Tại phiên họp, lãnh đạo các bộ, ngành địa phương trong phát biểu tham luận đều nhấn mạnh vai trò, ý nghĩa đặc biệt quan trọng của đề án 06.
Cũng như sự hỗ trợ giúp đỡ của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ, Bộ Công an trong triển khai đề án 06.
Chuyển đổi số tại các bộ ngành địa phương trên cả nước.
Hiệu quả mà những mô hình ứng dụng của đề án 06 mang lại đã góp phần thúc đẩy quá trình chuyển đổi số, phát triển kinh tế số của các bộ ngành địa phương.
Đem đến những lợi ích to lớn cho doanh nghiệp, người dân và xã hội.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ phát động tháng hành động về an toàn.
Vệ sinh lao động tháng công nhân trong Công an Nhân dân năm 2024.
Trung tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Năm 2023, hưởng ứng tháng công nhân, tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động gắn với thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị, phù hợp với chức năng nhiệm vụ, đặc thù công tác của lực lượng công an nhân dân.
Công an đơn vị địa phương và tổ chức công đoàn triển khai các mặt hoạt động.
Đã tổ chức 152 hoạt động hưởng ứng, chương trình tọa đàm, hội thảo, cuộc thi.
Thu hút hơn 56.000 lượt cán bộ chiến sĩ, công nhân lao động tham gia, tổ chức thăm khám sức khỏe định kỳ.
Thăm hỏi, tặng quà, trợ cấp cho cán bộ chiến sĩ, công nhân lao động có hoàn cảnh khó khăn, bị tai nạn lao động.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến phát động hưởng ứng tháng hành động.
Về an toàn vệ sinh lao động, tháng công nhân trong Công an Nhân dân năm 2024.
Với chủ đề Kết nối công nhân, xây dựng tổ chức và tăng cường xây dựng quy trình biện pháp làm việc an toàn.
Cải thiện điều kiện lao động, giảm căng thẳng tại nơi làm việc.
Thời gian tới, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đề nghị công an các đơn vị địa phương, tổ chức công đoàn.
Tổ chức đợt sinh hoạt chính trị sâu rộng, đẩy mạnh các hoạt động tuyên truyền ý nghĩa của Ngày Quốc tế Lao động.
Mùng 1 tháng 5, tháng công nhân và tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động.
Cùng với đó đẩy mạnh các hoạt động chăm lo lợi ích cho công nhân lao động và công tác an toàn vệ sinh lao động trong công an nhân dân.
Tất cả các mục tiêu đều hướng đến nhiệm vụ chăm lo sức khỏe, cải thiện điều kiện làm việc cho cán bộ chiến sĩ, công nhân lao động.
Góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Cũng trong sáng nay 24 tháng 4, Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy Bộ Công an Việt Nam tiếp nhận và chuyển giao công nghệ máy bơm chữa cháy hiện đại.
Do công ty Shibara Nhật Bản trao tặng. Đây là một trong những hoạt động cụ thể hóa chương trình hợp tác trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ giữa hai nước Việt Nam và Nhật Bản.
Máy bơm chữa cháy do phía Nhật Bản trao tặng là trang thiết bị, phương tiện đóng vai trò quan trọng và cần thiết để phục vụ công tác đào tạo, huấn luyện cho cán.
Giảng viên, học viên nhà trường nhằm tiếp cận công nghệ, sản phẩm mới, phục vụ vào công tác chiến đấu của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ Việt Nam, khẳng định tăng cường công tác đối ngoại và hợp tác quốc tế là rất cần thiết để nâng cao hiệu quả công tác xây dựng lực lượng.
Nâng cao năng lực phương tiện và tiếp cận các giải pháp công nghệ cao trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Lãnh đạo trường Đại học Phòng cháy chữa cháy Bộ Công an Việt Nam mong muốn mối quan hệ hợp tác giữa hai bên sẽ phát triển chặt chẽ.
Đi vào thực chất hơn nữa, thúc đẩy nghiên cứu, chuyển giao công nghệ, phương tiện kỹ thuật, góp phần tăng cường tình hữu nghị giữa hai nước Việt Nam, Nhật Bản.
Thưa quý vị, trong lịch sử dựng nước và giữ nước của dân tộc ta, chiến thắng Điện Biên Phủ là một kỳ tích vẻ vang của thời đại Hồ Chí Minh.
Trải qua 9 năm kháng chiến đầy hy sinh gian khổ, từ 1945 đến 1954, chiến thắng Điện Biên Phủ đã giáng đòn quyết định buộc chính phủ Pháp phải ký Hiệp định Geneva vào ngày 21 tháng 7 năm 1954.
Chấm dứt chiến tranh, lập lại hòa bình, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ của Việt Nam, đồng thời phải công nhận độc lập của Lào, Campuchia và rút quân ra khỏi ba nước Đông Dương.
Và cho tới ngày hôm nay, những bài học quý giá mà chiến thắng Điện Biên Phủ để lại vẫn còn nguyên giá trị lý luận và thực tiễn vô cùng.
Sâu sắc. Sau một thời gian chuẩn bị, đến 17 giờ 30 phút ngày 13 tháng 3 năm 1954, Đại tướng Tổng tư lệnh Võ Nguyên Giáp ra lệnh nổ súng tấn công tập đoàn cứ điểm Điện Biên Phủ.
Ngày đêm chiến đấu kiên cường, dũng cảm.
Chiều ngày 7 tháng 5 năm 1954, lá cờ quyết chiến quyết thắng tung bay trên nóc hầm sở chỉ huy tướng Đờ Cát.
Đánh dấu chiến dịch lịch sử.
Điện Biên Phủ đã toàn thắng.
Tinh thần quyết chiến quyết thắng của Điện Biên Phủ thể hiện không phải chỉ trong những trận đánh.
Mà là tinh thần quyết chiến quyết thắng ấy, kể cả những ngày không chiến đấu.
Tức là đào hào tiến về phía địch, khoét sâu cái yếu của địch.
Tức là ta có thể tiến sát vào giao tâm hào của địch.
Cái thất bại ở Điện Biên Phủ.
Là một cái đòn giáng mạnh vào người thì không chỉ riêng thực dân Pháp.
Và cả cái giới chính trị của châu Âu.
Bởi vì đây lần đầu tiên một nước thuộc địa ngoài châu Âu đã đánh thắng một đội quân.
Trên cuộc xâm lược.
Và cái điều đấy nó đã khẳng định rằng là cái sức mạnh của chiến tranh nhân dân.
Đã làm nên cái chiến thắng cuộc kháng chiến chống Pháp mà đỉnh cao là chiến dịch Điện Biên Phủ.
Trong rất nhiều bài học tổng kết lịch sử về chiến thắng Điện Biên Phủ.
Bài học về sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng, đứng đầu là Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Bài học về phát huy tinh thần độc lập tự chủ, thực tiễn, sáng tạo.
Và bài học về phát huy sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đến nay, sau 70 năm vẫn còn nguyên những giá trị mang tính thời đại.
Khẳng định chiến thắng Điện Biên Phủ là đỉnh cao của nghệ thuật tác chiến và chiến tranh nhân dân.
Điện Biên Phủ là một địa bàn mà rất xa.

Căn cứ Việt Bắc và căn cứ Thanh Nghệ Tĩnh, và cũng xa cả các căn cứ chi viện của Pháp.
Nên cuối cùng thắng ở Điện Biên Phủ hay không phụ thuộc rất lớn vào việc chi viện cho Điện Biên Phủ như thế nào.
Chữ dân là luôn luôn nằm ở trong mọi chiến lược quân sự nói riêng.
Cũng như mọi chiến lược phát triển đất nước nói chung của Hồ Chí Minh.
Và đấy là một bài học lớn cho Việt Nam.
Trong hội nhập thì phải biết phát huy được cái sức mạnh của dân tộc và sức mạnh thời đại.
Và lấy sức mạnh của dân tộc, sức mạnh bên trong là yếu tố quan trọng hàng đầu.
Quyết định nhất cho quá trình hội nhập thành công.
Thì tôi cho rằng ý nghĩa của Điện Biên Phủ đối với sự nghiệp đổi mới và hội nhập quốc tế hiện nay thì có rất nhiều.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã khẳng định chiến thắng Điện Biên Phủ như là một mốc son trói lọi bằng vàng của lịch sử.
Thắng lợi này đã trực tiếp đưa đến việc ký Hiệp định Geneva về chấm dứt chiến tranh.
Lập lại hòa bình.
Ở Đông Dương, tạo cơ sở và điều kiện để nhân dân ta tiến lên giành thắng lợi trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước vào năm 1975.
Năm đã trôi qua, chiến thắng Điện Biên Phủ mãi mãi là niềm tự hào của dân tộc Việt Nam vì những ý nghĩa to lớn và tầm vóc vĩ đại.
Theo quy định của luật thì người đưa chuyển giới được phép đổi thẻ căn cước mới từ ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Và quy định này thì nhận được sự ủng hộ rất lớn từ cộng đồng những người chuyển đổi giới tính.
Cụ thể, tại điểm C khoản 1 điều 24 Luật Căn cước số 26/2023 QH15 ngày 27 tháng 11 năm 2023 có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 7 năm.
2024 thì.
Công dân được đi cấp đổi thẻ căn cước khi xác định lại giới tính hoặc chuyển đổi giới tính theo quy định của pháp luật.
Với tư cách là một người nghiên cứu về sinh học thì con người sinh ra là hoàn toàn tự nhiên do bố mẹ sinh ra.
Và chúng ta quen là có con trai hay con gái.
Nhưng mà thực chất trong quá trình hình thành một thai nhi có thể đã xảy ra.

Để có thể đứa trẻ lớn lên có thể bề ngoài một mặt nhưng mà về phía bên trong lại khác, thay đổi về mặt sinh lý hoặc thay đổi về tâm lý để dẫn đến việc tức là có thể là một mặt về hình thái là nam.
Nhưng mà thực chất là mọi cái suy nghĩ về tinh thần là nữ hoặc ngược lại.
Thì tôi nghĩ là việc thay đổi giới tính mà chúng ta không chỉ có xác định giới tính.
Bằng hình thức bề ngoài mà tôn trọng cái tâm sinh lý bên trong của con người.
Đấy là một cái việc rất là nhân văn và thế giới người ta cũng rất nhiều nước đã chấp nhận.
Được sửa đổi lại giới tính chính là mong muốn chung của cộng đồng người chuyển giới.
Giúp họ tự tin hơn, đồng thời giúp họ bảo vệ một số quyền lợi của bản thân.
Là cơ sở để thực hiện các quyền và nghĩa vụ công dân trong các quan hệ dân sự.
Kinh tế, các thủ tục hành chính theo quy định pháp luật.
Việc xác nhận lại giới tính và ghi rõ giới tính cho người chuyển giới.
Hoặc là người xác định lại giới tính thì có một ý nghĩa rất là to lớn với cộng đồng người chuyển giới.
Thứ nhất là họ có thể bảo đảm được tối đa cái quyền lợi của họ.
Họ tránh cái trường hợp là họ bị mỉa mai, bị soi mói khi mà họ đến các cơ sở y tế.
Hoặc là họ tham gia các phương tiện giao thông, hoặc là họ tham gia giao dịch ngân hàng chẳng hạn.
Do vậy mà việc xác định lại cái giới tính trên căn cước công dân có thể bảo đảm tối đa được.
Thứ nhất là quyền lợi của mình, thứ hai là để cho công việc của mình nó được thuận lợi hơn.
Và cái thứ ba đấy là khiến cho những cái kết quả làm việc của mình nó có thể được tốt hơn và hiệu quả hơn.
Theo quy định của luật căn cước, đối với trường hợp cấp đổi căn cước công dân.
Do xác định lại giới tính hoặc chuyển đổi giới tính hoặc thay đổi thông tin.
Mà thông tin đó chưa được cập nhật, điều chỉnh trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thì người dân cần đến công an phường xã xuất trình các giấy tờ tài liệu có giá trị pháp lý.
Chứng minh những thông tin đã thay đổi.
Hiện tại thì trong luật căn cước công dân sẽ quy định về việc thông tin là thực hiện cập nhật thông tin.
Cho người chuyển đổi giới tính. Còn việc thực hiện các giấy tờ liên quan đến việc thủ tục.
Chuyển đổi giới tính của người dân sẽ thực hiện cho các cơ quan chức năng khác.
Ví dụ như bên chỗ Bộ Tư pháp sẽ thực hiện cập nhật lại cái chính cái hộ tịch của công dân.
Để điều chỉnh thông tin của công dân về giới tính.
Đối với cả cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư thì sau khi có cái thông tin của bên.
Bộ Tư pháp, Cục Hộ tịch điều chỉnh thì chúng tôi sẽ căn cứ.

Trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư với các thông tin như thông tin họ tên.
Thông tin giới tính cụ thể như họ tên có thể điều chỉnh cho phù hợp với giới tính của người dân.
Sau khi công dân điều chỉnh thông tin trên cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Thì đến cơ quan công an quản lý căn cước để làm lại thẻ căn cước công dân theo quy định.
Điều này đáp ứng một trong những quyền cơ bản của công dân.
Đồng thời cũng là một trong những thủ tục hành chính để nhà nước.
Quản lý công dân theo quy định của pháp luật.
Sau khi có cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư rồi.
Thì một điểm nữa đó là khi công dân thay đổi giới tính.
Thì hoàn toàn theo quy định là công dân có thể được xác lập lại số định danh.
Theo đúng với giới tính của mình đã sau khi đã thay đổi.
Thì thông tin cân dữ liệu dân cư được hoàn chỉnh.
Thì các bước tiếp theo là công dân sẽ đi thực hiện cấp căn cước.
Cấp đổi căn cước bình thường qua các thủ tục cấp căn cước công dân.
Cộng đồng người chuyển giới cho biết vướng mắc lớn nhất hiện nay.
Là chưa có hướng dẫn quy định cụ thể về quyền chuyển giới của cá nhân.
Quyền thay đổi tên của cá nhân nếu đã xác định lại giới tính.
Những rào cản này sẽ được tháo gỡ trong trường hợp.
Luật chuyển đổi giới tính được thông qua và có hiệu lực.
Bộ Công an cho biết khi đó cũng sẽ có hướng dẫn cụ thể hơn.
Về quy trình cập nhật thông tin dân cư đối với trường hợp chuyển đổi giới tính.